Bộ Y tế sẽ công bố kết quả tiêm chủng chậm của các tỉnh thành trên phương tiện truyền thông.
Đồng thời tạm dừng phân bổ vaccine trong các đợt tiếp theo.
Đây là nội dung tại công văn khẩn của Bộ Y tế gửi tất cả đơn vị được phân bổ vaccine trên cả nước.
Theo báo cáo từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Viện Pasteur Tp hcm.
Đến nay nhiều đơn vị chưa đến nhận vaccine tại kho.
Vì vậy, Bộ Y tế quyết định nếu sau ngày 8 tháng 8 các đơn vị không đến nhận.
Số vaccine sẽ được điều chuyển cho đơn vị khác.
Ngoài ra, cơ quan này cũng xem xét không phân bổ trong các đợt tiếp theo.
Đối với các vaccine có yêu cầu điều kiện bảo quản đặc biệt theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Đơn vị chưa bố trí ngay được trang thiết bị phù hợp.
Phải phối hợp Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Viện Pasteur để nhận vaccine đúng thời điểm.
Bộ Y tế yêu cầu hai cơ quan này phải thông báo ngay cho các đơn vị biết.
Để đến nhận vaccine trong vòng 5 ngày kể từ khi nhận được quyết định phân bổ.
Trường hợp quá thời hạn trên, viện trưởng các viện phải hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Về sự chậm trễ trong việc tổ chức tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.